Tây Nguyên nói chung và Gia Lai nói riêng đang bước vào giai đoạn nắng nóng nhất trong năm.
Cùng với việc học sinh nghỉ học dài ngày, người dân ở nhà phòng chống dịch COVID-19 khiến nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Để hạn chế hóa đơn tiền điện tăng cao mùa nắng nóng, công ty điện lực Gia Lai khuyến khích người dân sử dụng điện an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh nên học sinh nghỉ học dài ngày, người dân ở nhà phòng chống dịch COVID-19 khiến nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Theo thống kê của Công ty Điện lực Gia Lai, tính đến ngày 11 tháng 4 năm 2020, sản lượng điện tiêu thụ trong toàn tỉnh tăng 7,88% so với kỳ hóa đơn tháng 3 năm 2020.
Công ty Điện lực Gia Lai khuyến khích người dân sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, thay đổi thói quen sử dụng các thiết bị điện trong gia đình, tắt các thiết bị điện không thật sự cần thiết.
Khách hàng khi có những thắc mắc liên hệ tổng đài chăm sóc khách hàng qua số điện thoại.
Công ty Điện lực Gia Lai sẽ thực hiện kiểm tra và giải quyết thỏa.